Tim không cùng nhịp đập với dân tộc, mọi điều tốt đẹp đều bị xuyên tạc, hướng lái tiêu cực. Trên nhiều trang mạng xã hội do các cá nhân tổ chức chống đối thù hằn với Việt Nam như Việt Tân, Tiếng Dân News, BBC Tiếng Việt, RFA.
Đang lan truyền những luận điệu xuyên tạc, thiếu khách quan nhằm bôi lem, vấy bẩn nền giáo dục Việt Nam.
Lợi dụng một số khó khăn bất cập của nền giáo dục, chúng đã chụp mũ đổ lỗi cho chế độ, cho đảng, cho chính quyền.
Những kẻ này rêu rao rằng nền giáo dục hiện nay biến phụ huynh và học trò.
Thành chỗ đào tiền, lạm thu giáo dục, nên giáo dục phụ huynh phải chạy trường lớp, chạy điểm cho con.
Chúng còn tổ chức các diễn đàn online trên Facebook để dạy về cách làm giáo dục.
Không những vậy, chúng gieo rắc tư tưởng sùng ngoại, bài nội trong vấn đề giáo dục.
Bằng cách ra sức quảng bá, tô vẽ, khuếch trương nền giáo dục phương Tây.
Và coi đó là điểm đến lý tưởng, con đường duy nhất để thế hệ trẻ Việt Nam.
Có điều kiện làm rạng rỡ tương lai, mở mang tiền đồ của đất nước.
Mục tiêu mà các đối tượng hướng đến là làm suy giảm uy tín của nền giáo dục.
Phủ nhận thành tựu giáo dục dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Kích động tư tưởng bất mãn, chống đối với chính quyền.
Trong cái quá trình phát triển và hoàn thiện ở tất cả các lĩnh vực quản lý xã hội của chúng ta.
Không khi nào và không bao giờ chúng ta hết được những cái ý kiến trái chiều.
Trong đó thì có những cái góp ý, những cái phản biện mang tính chất tích cực.
Và có cả những cái phản biện mang tính chất tiêu cực.
Những cái luận điểm mang tính chất lợi dụng cái phản biện để chống phá.
Lĩnh vực giáo dục của chúng ta trong thời gian vừa qua.
Chúng ta thực hiện một loạt những cái đổi mới, đổi cái căn bản, đổi mới căn bản toàn diện cái nền giáo dục.
Vì vậy cũng có rất nhiều các ý kiến trái chiều và có cả những thế lực thù địch.
Lợi dụng những cái tình trạng như thế này để mà bóp méo sự thật.
Để mà chống phá cái sự nghiệp đổi mới giáo dục của chúng ta.
Những cái luận điểm mang tính chất thù địch, những cái luận điểm mang tính chất bóp méo.
Nó tạo ra cái dư luận xã hội không tốt.
Và như vậy thì cái ngành giáo dục sẽ rất khó có được cái sự ủng hộ của toàn thể xã hội.
Đối với sự nghiệp giáo dục.
Và nó làm chúng ta không thể huy động được tối đa các nguồn lực xã hội.
Và như thế thì cái lực lượng làm giáo dục cũng như là cái lĩnh vực giáo dục rất khó phát triển.
Có thể thấy, tình trạng lạm thu nhìn chung đã được chấn chỉnh.
Khi năm nào các cơ quan chức năng cũng liên tục đưa ra hàng loạt văn bản yêu cầu minh bạch.
Trong thu chi tại các trường học.
trước ngày khai giảng năm học mới hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi năm
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã có hướng dẫn liên quan đến quản lý thu chi đầu năm học.
Để các nhà trường thực hiện cũng như phụ huynh có cơ sở để giám sát.
Ngay sau đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cũng quy định 26 khoản thu.
Trong năm học mới 2023-2024.
Tất cả các mức thu đều căn cứ trên cơ sở dự toán chi phí, nội dung chi.
Được thỏa thuận bằng văn bản của cha mẹ học sinh trên tinh thần tự nguyện.
Có sự thống nhất của ban giám hiệu nhà trường.
và cơ quan quản lý cấp trên trước khi ban hành.
Chúng ta đã có thông tư 55 điều 10 khoản 4B chỉ rõ về những cái khoản mà ban đại diện cha mẹ phụ huynh học sinh sẽ không được thu.
Kể cả là tự nguyện. Ví dụ như là chúng ta không được thu tiền để chi trả cho cái việc là trông giữ các cái phương tiện của các con ở trường, không được thu tiền để chi trả cho các cái hoạt động bảo vệ cái cơ sở vật chất ở trong nhà trường. Chúng ta cũng không được gọi là huy động các cái nguồn lực từ phụ huynh học sinh để mà tăng cường bổ sung.
Bồi dưỡng cho cái công tác quản lý hoặc là cái công tác theo dõi lớp của các con.
Rồi là những cái khoản ví dụ như là đầu tư mới về cơ sở vật chất này, xây dựng.
Hoặc là thậm chí là mua sắm trang thiết bị học tập mới.
Nó cũng không phải là cái khoản để mà ban đại diện cha mẹ phụ huynh học sinh.
Đứng ra tự nguyện thu để trang bị cho các lớp.
Người ta đôi khi thổi phồng một cái vấn đề nó làm đúng theo quy định, theo.
Đúng chủ trương nhưng mà người ta lại cho rằng nó là lạm thu.
Hoặc là có một số nơi ở đâu đó làm sai cái chính sách về xã hội hóa giáo dục.
Và nó có cái biểu hiện của lạm thu thì bắt đầu người ta thổi bùng lên.
Người ta cho rằng đấy là cả một cái nền giáo dục của chúng ta như thế.
Thì cái đấy là cái câu chuyện không công bằng.
Trong những năm gần đây, giáo dục Việt Nam liên tiếp được đánh giá cao.
Trên trường quốc tế.
Tính tới thời điểm hiện tại, tất cả 63 tỉnh thành phố.
Đã đạt chuẩn phổ cập giáo dục tiểu học mức độ 2.
Và đạt chuẩn phổ cập giáo dục trung học cơ sở mức độ 1.
Nhiều địa phương đã đạt tỷ lệ 100% học sinh học hai buổi một ngày.
Tạo tiền đề thuận lợi để chuẩn bị cho việc triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Bảng xếp hạng quốc gia tốt nhất về giáo dục 2021.
Được US News and World Report công bố vào cuối tháng 4 năm 2022.
Việt Nam tăng 5 bậc, xếp hạng 59 thế giới về giáo dục.
Còn theo The Economist, những năm qua.
Nền giáo dục Việt Nam đạt được nhiều thành tích đáng.

Top những quốc gia có hệ thống giáo dục tốt nhất thế giới.
Dữ liệu mới nhất từ Ngân hàng Thế giới cho thấy.
Xét về tổng điểm học tập.
Học sinh Việt Nam không chỉ vượt trội so với các nước trong khu vực là Malaysia và Thái Lan.
Mà còn vượt qua học sinh ở Anh, Canada.
Những quốc gia có nền kinh tế lớn hơn nhiều.
Điều đáng nói là điểm số của học sinh phân bổ đồng đều.
Và không có sự chênh lệch giữa giới tính hay vùng miền như ở những nơi khác.
Cuối năm 2021.
Việt Nam đã trúng cử thành viên Hội đồng chấp hành Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Trong kết quả xếp hạng các nhà khoa học thế giới có thành tích xuất sắc.
Về công bố khoa học theo 24 lĩnh vực.
Đã có tên 10 nhà khoa học Việt Nam trong bảng xếp hạng trong 6 lĩnh vực.
Điều này phản ánh sự tiến bộ, nỗ lực và hội nhập không ngừng của các nhà khoa học Việt Nam.
Đã được ghi nhận trên bản đồ khoa học của thế giới.

theo yêu cầu của ký quyết thai chính
công tác phổ cập giáo dục xóa mù chữ tiếp tục được củng cố
Đại trà và mũi nhọn tiếp tục nâng lên.
Được quốc tế ghi nhận và đánh giá cao.
Thí sinh tham dự các kỳ thi Olympic khu vực và quốc tế đạt thành tích cao.
Tổ chức thành công kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Đảm bảo nghiêm túc, an toàn.
Kết quả thi đảm bảo khách quan để xét công nhận tốt nghiệp và cung cấp dữ liệu cho các cơ sở giáo dục đại học.
Giáo dục nghề nghiệp sử dụng để tuyển sinh.
Sẽ là không tương đồng nếu so sánh nền giáo dục Việt Nam với các nước phát triển hiện đại.
Việt Nam là nước đang phát triển, có thu nhập trung bình.
Nhưng so với nhiều nước trong khu vực, Việt Nam vẫn có tỷ lệ đi học rất cao.
Thậm chí cao hơn cả những nước có thu nhập nhiều hơn như Trung Quốc, Thái Lan, Ấn Độ.
Đồng thời, hệ thống giáo dục Việt Nam luôn được chú trọng.
Chất lượng giáo dục cũng đang được nâng cao. Vẫn có cái tâm lý đây đó cho rằng ngành giáo dục là ngành tiêu tiền. Và cho nên là đôi khi là cắt ngân sách rồi.
Những cái điều kiện khác thì làm với giáo dục là có vẻ dễ nhất. Phải quay lại cái quan điểm của các nghị quyết trung ương, giáo dục là quốc sách hàng đầu và đầu tư giáo dục là đầu tư cho tương lai. Và bây giờ thì có thể nói là đầu tư cho chính hiện tại nữa. Nếu không có giáo dục, có sự phát triển giáo dục thì những thành tựu kinh tế chúng ta những năm vừa qua liệu có không? Những khu công nghiệp phát triển lên, nhân lực lấy ở đâu ra?
Và một cái điều này rất quan trọng nữa.
Ngoài cái sự phát triển kinh tế trực tiếp.
Văn hóa, cái cốt cách, cái chất của người Việt.
Nếu không có học vấn, không có học thức.
Mà bị bào mòn đi bởi vì cái sự phát triển chạy theo cái lợi ích cụ thể nào đó.
Không giữ được cái truyền thống dân tộc, cái sự hiếu học và cái văn hóa dân tộc.
Thì nó sẽ mai một đến đâu nữa.
Cho nên là cả ngay trước mắt và cả lâu dài.
Giáo dục sẽ tiếp tục là một cái trụ đỡ để chúng ta.
Phát triển vững vàng.
Đấy là nguyên lý không thay đổi.
Và phải đầu tư cho nó xứng đáng.
Đối với những nhóm yếu thế trong xã hội.
Nhất là với đồng bào dân tộc thiểu số và các đối tượng chính sách.
Việt Nam đã ban hành và triển khai nhiều chủ trương.
Để bảo đảm việc tiếp cận giáo dục.
Không ai bị bỏ lại phía sau.
Năm học mới này.
Cô và trò tại điểm trường Khẩu Cồ ở Lào Cai.
Có một niềm vui mới.
Khi bằng sự giúp đỡ của lực lượng công an.
Cùng với bà con nhân dân.
Đường dây dẫn nước từ đầu nguồn đến nhà trường.
Đã được hoàn thành.
Phục vụ tốt cho việc sinh hoạt và học tập ở đây.
năm học vừa rồi
Tại điểm trường Khẩu Cồ.
Không có nguồn nước sạch để dùng.
Chúng tôi đã phải vận động.
Các bậc phụ huynh của các cháu.
Xách nước ở nhà mang đi.
Để phục vụ trong quá trình sinh hoạt tại điểm trường ạ.
Còn tại Đà Nẵng.
trong năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Thành phố sẽ chi hơn

Để hỗ trợ 100% học phí.
Đối với trẻ mầm non và học sinh các cấp công lập.
Và ngoài công lập theo mức đóng trường công.
Chính sách ý nghĩa và thiết thực này.
Đã mang đến niềm vui.
Trước ngày khai giảng.
Rất là phấn khởi và vui mừng.
Phấn khởi và vui mừng ở đây là.
Vì là để giảm được cái gánh nặng.
Phụ huynh của mình.
Và giảm được một cái bớt khó khăn cho phụ huynh.
Học phí nó không có nhiều.
Nhưng mà được miễn giảm trong vòng một năm thì.
Thành ra là mình được thành 3 năm rồi.
Thành ra số tiền cộng lại.
Cũng rất là nhiều.
Và phụ huynh cũng rất là vui mừng.
2 năm qua.
Để giảm bớt ảnh hưởng từ dịch bệnh COVID-19.
Không chỉ Đà Nẵng mà nhiều địa phương.
Cũng hỗ trợ 100% học phí cho trẻ mầm non.
Và học sinh phổ thông theo quy định.
Như Hải Phòng, Bắc Ninh, Quảng Ninh.
Bà Rịa Vũng Tàu, các tỉnh thành khác.
Hầu hết hỗ trợ ở mức 50%.
Còn các cơ sở giáo dục.
Cũng cố gắng chuẩn bị những điều kiện tốt nhất.
Cho các em học sinh trước ngày khai giảng.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đặc biệt quan tâm.
Đến sự phát triển của giáo dục đất nước.
Một dân tộc dốt là một dân tộc yếu.
Cả cuộc đời.
Người chỉ có một sự ham muốn.
Ham muốn tột bậc.
Là làm sao cho nước ta hoàn toàn độc lập.
Đồng bào ta ai cũng có cơm ăn, áo mặc.
Ai cũng được học hành.
Thấm nhuần lời dạy của người.
Cho đến tận ngày hôm nay.
Nhà nước luôn quan tâm đến lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Coi giáo dục và đào tạo là quốc sách hàng đầu.
Nhìn lại lịch sử đã đi qua.
Trong từng thời kỳ cách mạng.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Nền giáo dục của Việt Nam có sự cải cách đổi mới.
và đạt được nhiều thành tựu quan trọng.
Góp phần nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Đáp ứng yêu cầu sự nghiệp đổi mới.
Tự hào sánh vai.
Với các cường quốc Nam Châu.
Thưa quý vị.
Đảng, Nhà nước ta xác định.
Giáo dục và đào tạo là quốc sách hàng đầu.
Là động lực then chốt để phát triển đất nước.
Những kết quả đã đạt được là minh chứng sinh động.
Về thành tựu to lớn của nền giáo dục Việt Nam.
Trong sự nghiệp cách mạng dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Việc các đối tượng phản động cơ hội chính trị.
Lợi dụng sự kiện vấn đề nóng.
Để xuyên tạc tình hình đất nước.
Từ đó vu khống Đảng, nhà nước.
Kích động người dân chống đối chính quyền.
Không phải là thủ đoạn mới mẻ.
Nếu không muốn nói đó là những giọng điệu lạc lõng, cũ rích.
Vì vậy, mỗi người dân.
Cần tin tưởng vào chủ trương đường lối đổi mới giáo dục.
Của Đảng và Nhà nước.
Đồng thời lên án, đấu tranh với những kẻ cố tình vu khống.
Bôi nhọ, phủ nhận những thành tựu.
Vô cùng quan trọng của nền giáo dục Việt Nam.